các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng sau đó, diện tích đất này lại được tổ chức phân lô bán nền chứ không phải là xây trụ sở công.
Dư luận địa phương đang đặt câu hỏi, phải chăng bên cạnh việc buông lỏng quản lý thì thành phố Thái Nguyên đang lợi dụng dự án để tư lợi? Đây là những hình

Mọi việc đều đúng quy trình. Thế nhưng, theo văn bản số 1509 ngày 6 tháng 6 năm 2019 của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên về việc đánh giá báo cáo cho phép hộ gia đình cá nhân chuyển mục đích sử dụng đất trên địa bàn các huyện, thành phố, thị xã, thì riêng trên địa bàn thành phố Thái Nguyên trong giai đoạn từ năm
Có 978 trường hợp được Ủy ban nhân dân thành phố cho phép chuyển đổi.
Thế nhưng có tới 410 trường hợp chuyển đổi mục đích sử dụng đất không có trong kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên phê duyệt.
Trong khi đó, tại Điều 52 Luật.
Đất đai năm 2013 quy định việc cho phép việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Phải nằm trong kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Và nhu cầu sử dụng đất thể hiện trong đơn xin chuyển mục đích sử dụng đất.
Về nội dung này thì là thành phố đã nắm được, anh ạ, đã nắm được, đã kiểm tra và xử lý cụ thể.
Thứ nhất là tổ 36 37.
Thì Ủy ban nhân dân thành phố đã cấp phép xây dựng nhà ở riêng lẻ ở đây là 46 giấy phép xây dựng.
Và đã kiểm tra và xử phạt 5 trường hợp, yêu cầu khắc phục hậu quả.
Sau khi có thông tin là đã cho phường cùng với đội thanh tra xây dựng là xuống kiểm tra việc tổ chức xây dựng có vi phạm hay không.
Thì 46.
Cái này thì có 5 trường hợp bị vi phạm thì đã ký quyết định xử phạt hành chính và yêu cầu khắc phục hậu quả.
Trước phản ứng của dư luận, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên cũng đã tổ chức kiểm tra và tiến hành xử phạt hành chính, nhưng là xử phạt về hành vi vi phạm trật tự xây dựng.
Thậm chí có trường hợp bị Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt hành chính nhiều lần cùng với một hành vi vi phạm.
Còn đây là khu vực đất tại tổ 20.
Phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên phê duyệt quy hoạch xây dựng khu đô thị mới Túc Duyên.
Trong đó có quy hoạch gần 4.700 m2 đất dành cho việc xây dựng trụ sở trạm chuyển giao kỹ thuật giống cây trồng nông lâm nghiệp Gia Sàng thuộc Trung tâm Khuyến nông, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên. Năm
Năm 2011, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên tiến hành thu hồi đất nông nghiệp của 29 hộ dân.
Và một hợp tác xã tại phường Túc Duyên với lý do thu hồi đất để sử dụng vào mục đích thực hiện dự án tái định canh cho trạm chuyển giao kỹ thuật giống cây trồng nông lâm nghiệp Gia Sảng.
Thời điểm triển khai dự án, Ủy ban Nhân dân thành phố Thái Nguyên lại thu hồi đến 7.287 m2, tăng gần gấp đôi so với diện tích quy hoạch dành cho trạm chuyển giao kỹ thuật giống cây trồng nông lâm nghiệp Gia Sàng. Cái trung tâm giống ở mà bây giờ nằm ở phường Gia Sàng, trước đây là thuộc quy hoạch của cái khu thương mại cao cấp APEC ở Gia Sàng.